Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa bắt giữ một nhóm thanh thiếu niên dùng dao tấn công cướp tài sản của người khác vào ngày hôm qua.
Đáng chú ý, cả ba đối tượng trong nhóm đều mới chỉ 14, 15 tuổi và sống lang thang.
Các đối tượng gồm Cá Minh Đức 15 tuổi, Đặng Thiên Phú 15 tuổi và Phạm Hoàng Gia Khang 14 tuổi.
Khoảng 3 giờ sáng ngày 24 tháng 7, các đối tượng đến công viên bờ biển ở thành phố Nha Trang thì gặp anh Nguyễn Thanh Toàn.
Trú tại tỉnh Gia Lai và Nguyễn Thanh Bình trú tại thành phố Nha Trang đang ngồi trên ghế đá.
Đức nảy sinh ý định cướp tài sản nên rủ cả nhóm cùng thực hiện.
Các đối tượng đã dùng tay chân tấn công và dùng con dao trộm được ở công viên chém vào đầu anh Toàn và Bình.
Sau đó cướp đi một điện thoại di động và một sạc dự phòng.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nha Trang đã tiến hành truy xét và đến 11 giờ cùng ngày.
Đã bắt giữ được các đối tượng, thu giữ vật chứng và số tiền.